Tại buổi hội kiến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào chiều nay.
Cao ủy phụ trách nông nghiệp của Liên minh châu Âu Phil Hogan đã chính thức thông báo tiến trình phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Đang theo đúng kế hoạch và EU cam kết hiệp định này sẽ được vào cuối năm 2017, đầu năm 2018.
Cao ủy phụ trách nông nghiệp của EU cho rằng Việt Nam và EU đang có tương lai hết sức thú vị.
Vì hiệp định thương mại tự do song phương chuẩn bị được phê chuẩn sẽ làm cho cả hai bên cùng có lợi.
Ông cho biết cùng thăm Việt Nam lần này có 42 doanh nghiệp lớn của EU với doanh số lên đến 170 tỷ euro.
Họ không chỉ quan tâm buôn bán mà còn muốn đầu tư vào Việt Nam để xuất khẩu sang các thị trường khác.
Hiện một nhóm chuyên gia của EU đã tới Việt Nam để thảo luận về an toàn thực phẩm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam mong muốn EU sớm phê chuẩn hiệp định thương mại tự do.
Đi cùng với việc công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Đồng thời nhất trí hai bên cần thành lập nhóm công tác để thúc đẩy thương mại và đầu tư.
Vì hiện tại các doanh nghiệp EU đầu tư vào Việt Nam còn thấp, nhất là chế biến nông sản.
Thủ tướng đề nghị EU hỗ trợ kỹ thuật để Việt Nam thực thi hiệp định này.
Và khẳng định Việt Nam sẽ làm gương về việc bảo vệ rừng, động vật hoang dã và quý hiếm.
Cũng như nỗ lực đạt tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm.
Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam sẵn sàng đối thoại với EU về vấn đề nhân quyền.
Ông Phil Hogan cho biết Hội đồng cao ủy của EU vừa thống nhất các tiêu chí về kinh tế thị trường.
Và tới đây sẽ có các bước đi thích hợp trong việc công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Đồng thời khẳng định sự ủng hộ của EU đối với quyết định đóng cửa rừng tự nhiên của Thủ tướng.